Thưa quý vị, ngay sau khi có thông tin bệnh nhân 1040 tử vong.
Chính quyền cách ly gần 100 người ở thôn Thạch Bồ, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng từng đến đám tang của bệnh nhân.
Ngày 29 tháng 8, lực lượng chức năng đã lấy mẫu 74 trường hợp tiếp xúc gần tại nhà bệnh nhân.
Bao gồm ban nhân dân thôn, người tẩm niệm, họ hàng, anh em và những người dự đám tang.
Đã xác định F1 ở các địa phương khác và đã lấy mẫu xét nghiệm 20 trường hợp.
Cụ thể, quận Cẩm Lệ 2 trường hợp, quận Ngũ Hành Sơn 4 trường hợp, quận Liên Chiểu 10 trường hợp.
Quận Thanh Khê ba trường hợp, quận Hải Châu một trường hợp.
Trong đó có hai bệnh nhân cùng phòng với bệnh nhân và 8 người nhà của hai bệnh nhân này.
Hiện tại các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra xác minh, cách ly.
Lấy mẫu các trường hợp liên quan đến bệnh nhân hoặc có tới tham dự đám tang.